Chương trình tiếp tục với các tin tức trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày làm việc hôm nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Tiếp tục xem xét cho ý kiến về một số vấn đề lớn của dự án luật đất đai sửa đổi.
Trong đó có các quy định về đất quốc phòng, an ninh.
Tại nghị trường, các ý kiến đã tập trung thảo luận một số vấn đề lớn của dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Như các quy định về giá đất, việc bồi thường, hỗ trợ, tái định cư, giao đất, cho thuê đất.
Chuyển mục đích sử dụng đất, các biện pháp giảm khiếu kiện về đất đai.
Trong đó có quy định về các trường hợp thu hồi đất vì mục đích công cộng, quốc phòng, an ninh và thương mại, dịch vụ.
Thì tôi thấy vấn đề này nó rất là cần thiết.
Tuy nhiên cũng đề nghị nên tách bạch rành mạch rõ ràng cái việc mà phục vụ cho đất quốc phòng an ninh.
Rồi quốc gia về phục vụ cho an sinh xã hội, về cho công cộng.
Với những cái dự án là thu hồi đất phục vụ cho các dự án thương mại, dự án là khu đô thị mới.
Vì phải nói rằng là những cái dự án mà khu đô thị và khu đô thị mới thì họ là cho những nhà đầu tư họ kinh doanh.
Cho nên những chuyện nhà đầu tư đất là phải có sự thỏa thuận với người dân.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo cần bổ sung và làm rõ quy định về đất quốc phòng.
An ninh để phù hợp với đặc thù nhiệm vụ quân sự.
Đảm bảo an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với đó là trách nhiệm của các cơ quan nhà nước trong việc quản lý đất quốc phòng an ninh.
Doanh nghiệp quản lý rất nhiều đất.
Và vị trí đất thì không phải là đất an ninh quốc phòng nhưng mà nhạy cảm.
Ví dụ như nó gióng tới những cái đảo tiền tiêu các thứ.
Thế thì trong luật này thì cũng thấy chưa thấy xử lý được những cái việc như vậy.
Nếu như trong trường hợp mà người nước ngoài.
Họ có mục đích khác, họ mua bằng mọi giá cái doanh nghiệp kia thì chúng ta chưa thấy cái phương án xử lý.
Về thẩm quyền thu hồi đất đối với đất quốc phòng an ninh tại điều 79 của dự thảo.
Theo tôi, nên cân nhắc để lựa chọn việc giao thẩm quyền quyết định thu hồi đất quốc phòng an ninh cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Bởi vì ngay từ giai đoạn giao đất, dự thảo cũng đã quy định thẩm quyền giao đất quốc phòng an ninh thuộc về Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Điều này cũng thống nhất với quy định tại khoản 2 điều 195 của dự thảo là Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chủ trì phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Công an thực hiện việc quản lý nhà nước đối với đất quốc phòng an ninh thuộc địa bàn quản lý hành chính của địa phương.
Việc giao thẩm quyền quyết định thu hồi đất quốc phòng an ninh cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh sẽ đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, tránh việc chồng chéo quản lý giữa các cấp trong vấn đề này.
Cũng tại hội nghị, nhiều đại biểu cũng kiến nghị dự thảo luật cần làm rõ cơ chế định giá đất sát với giá thị trường, bởi đây là vấn đề mà cử tri và nhân dân đặc biệt quan tâm. Và để dự thảo luật có tính khả thi, đề nghị cơ quan soạn thảo nêu rõ các phương pháp, cơ quan định giá đất, cùng với đó làm rõ hơn các tiêu chí hỗ trợ, bồi thường khi thu hồi đất để người dân có cuộc sống bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Hàn Quốc theo lời mời của các cơ quan.
Thực thi pháp luật Hàn Quốc, vào chiều ngày 7 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an đã tới chào xã giao Thủ tướng Hàn Quốc Han Đắc-su.
Bày tỏ hoan nghênh chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Thủ tướng Han Duck-soo đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước, trong đó đưa kim ngạch thương mại hai chiều ngày càng phát triển.
Trong năm 2022, đã có trên 700.000 người Hàn Quốc sang Việt Nam du lịch và hiện cộng đồng người Hàn Quốc hoạt động kinh.
Doanh tại Việt Nam ngày càng tăng lên. Thủ tướng Han Đắc Su mong muốn thời gian tới quan hệ hai nước sẽ phát triển mạnh mẽ, thực chất, đúng theo tinh thần đối tác chiến lược toàn diện.
Đề nghị Bộ Công an tạo điều kiện thuận lợi, tháo gỡ các khó khăn cho công dân, doanh nghiệp Hàn Quốc đang hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng Han Đắc Su đã gửi lời hỏi thăm, chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Thủ tướng Han Đắc Su đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định Việt Nam luôn coi Hàn Quốc là đối tác quan trọng hàng đầu trong mọi lĩnh vực kinh tế, chính trị, ngoại giao, an ninh, quốc phòng.
Trong đó hợp tác quốc phòng là trụ cột trong quan hệ hai nước.
Nhấn mạnh Việt Nam cam kết ủng hộ bán đảo Triều Tiên hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển và phi hạt nhân hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm đồng thời khẳng định, Bộ Công an Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hoạt động đầu tư.
Kinh doanh của doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam, bày tỏ mong muốn Hàn Quốc tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Trong việc nâng cao năng lực thực thi pháp luật, đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã chuyển lời hỏi thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tới Thủ tướng Hàn Quốc.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu đã có cuộc hội đàm thiết thực với tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Yoon Hee Yoon, hội đàm với tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc để thúc đẩy hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thưa quý vị, quý 1 năm 2023, tình hình tai nạn giao thông trên cả nước đã giảm cả về số vụ và số người chết.
Đặc biệt, số vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng nồng độ cồn trong 3 tháng đầu năm 2023 đã giảm sâu.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông quý 1 năm 2023.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Báo cáo của lãnh đạo Bộ Công an cho thấy, quý 1 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra.
Xử lý hơn 750.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông trên đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Phạt hơn 1.300 tỷ đồng, tước gần 140.000 giấy phép lái xe, tạm giữ hơn 220.000 phương tiện các loại.
Trong đó có hơn 150.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 17,75%, 472 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Hàng trăm ngàn trường hợp chạy quá tốc độ, chở hàng quá tải.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho biết.
Qua xử lý quyết liệt các vi phạm, đặc biệt là vi phạm nồng độ cồn, bước đầu đã hình thành thói quen không điều khiển phương tiện khi có nồng độ cồn.
Đề cập đến những sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho rằng.
Đây là những sai phạm có tổ chức, có hệ thống đã kéo dài trong nhiều năm.
Một số lãnh đạo của Cục Đăng kiểm Việt Nam cùng với cán bộ đã cấu kết với các trạm đăng kiểm.
Thành lập ra 73 công ty dịch vụ để tổ chức hoán cải không đúng quy định.
Gần 40.000 phương tiện không đảm bảo về quy định để đưa ra lưu thông trên đường.
Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang biểu dương kết quả thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông quý 1 năm 2023.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương cần tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo các chuyên đề.
Trong đó chú trọng vào các vi phạm có nguy cơ trực tiếp cũng như tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền các địa phương và các lực lượng đẩy mạnh và tăng cường công tác phối hợp để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung trao đổi kinh nghiệm, nhân rộng các mô hình hay, cách làm hiệu quả trong công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức người tham gia giao thông.

Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tiếp tại trụ sở Bộ Công an và trực tuyến tới công an 63 tỉnh, thành phố.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao đổi thông tin đến các đại biểu chuyên đề công tác xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến công tác công an.
Trong đó tập trung thông tin ba dự thảo luật: Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật Căn cước công dân sửa đổi và Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí Đào Trung Chính, Cục trưởng Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường thông tin nội dung chuyên đề, kết quả lấy ý kiến nhân dân về dự thảo luật đất đai sửa đổi và những điểm mới nổi bật của dự thảo luật.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã nghe Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an, thông tin về chuyên đề.
Năm năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và các hoạt động kỷ niệm, định hướng công tác tuyên truyền trong thời gian tới.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Lê Hải Bình đề nghị các báo cáo viên thấm nhuần 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, từ đó tuyên truyền, làm theo để những lời Bác dạy đi vào cuộc sống.
Đánh giá về các dự án luật được thông tin tại hội nghị, đồng chí Lê Hải Bình nhận định các dự án luật được soạn thảo công phu, đáp ứng nhu cầu thực tiễn nhằm phục vụ người dân một cách tốt nhất.
Nhất là các dự án luật do Bộ Công an soạn thảo, do đó cần tập trung tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, xuyên tạc.
Chiều qua, tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1, Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng với chủ đề Xây dựng lực lượng công an cơ sở, lý luận và thực tiễn.
Tới dự có đồng chí Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Bộ Công an.
Hội thảo nhằm cung cấp luận cứ khoa học và cơ sở thực tiễn, đề xuất phương hướng giải pháp tổ chức xây dựng lực lượng công an cơ sở đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Hội thảo là diễn đàn khoa học chuyên sâu để lãnh đạo chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân, các nhà khoa học trao đổi những vấn đề lý luận thực tiễn liên quan đến công tác xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Tại hội thảo, các đại biểu đều khẳng định lực lượng công an cơ sở đã phát huy tốt vai trò nòng cốt, xung kích trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ở địa bàn cơ sở.
Đây là lực lượng gần dân, sát dân nhất, là cầu nối giữa nhân dân với các cấp chính quyền, là lực lượng nòng cốt trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, hướng dẫn các tổ chức quần chúng trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Tuy nhiên, công tác xây dựng lực lượng công an cơ sở hiện nay vẫn còn tồn tại hạn chế nhất định.
Cụ thể, lực lượng công an cơ sở còn mỏng so với chức năng nhiệm vụ được giao, tổ chức bộ máy, chức năng nhiệm vụ của công an cơ sở còn một số vướng mắc.
Trên cơ sở dân chủ, khoa học, các đại biểu đã thẳng thắn đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả công tác xây dựng lực lượng với mục tiêu xây dựng công an xã thị trấn toàn diện để đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định các luận giải, phân tích cũng như các kiến nghị đề xuất tại hội thảo có giá trị cao cả về lý luận và thực tiễn.
Đây sẽ là một trong những luận cứ khoa học quan trọng để Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo nghiên cứu, tổ chức bố trí, sử dụng, đào tạo, bồi dưỡng lực lượng công an cơ sở, đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở trong tình hình mới, cũng như góp phần hoàn thiện lý luận khoa học công an nhân dân.